Công ty, cho nên mình làm việc với công ty để xác định là hàng đã được gửi rồi. Còn việc hàng đi chậm hay gì đó thì do cái hãng hàng không. Công an trích xuất hình ảnh camera tại công ty vận chuyển để ghi nhận về đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Đồng thời rà soát hàng trăm camera trên các tuyến đường giao thông mà đối tượng có thể di chuyển.
Kết quả, các trinh sát đã phát hiện đối tượng di chuyển về hướng huyện Củ Chi.
Công an quận Tân Bình đã phối hợp với Công an huyện Củ Chi tiến hành rà soát trên toàn địa bàn những đối tượng có đặc điểm nhận dạng tương tự.
Cuối cùng đã xác định có một đối tượng nghi vấn hiện đang thuê nhà.
Trọ ở nhà số 33B, đường 127, tổ 9, ấp 12, xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Phối hợp với công an huyện Củ Chi thì mình thu thập được đối tượng đó tên là Võ Văn Triệu, thì sinh năm 86, ngụ ở Sóc Trăng, nhưng mà nơi ở phòng trọ số 4, xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi. Thì mình tiến hành mình xuống đó.

Theo thỏa thuận, Heo Vàng chuyển số tiền 240 triệu đồng vào tài khoản của Triệu.
Sau đó Triệu sẽ dùng số tiền này để mua ma túy.
Chiều tối ngày 28 tháng 11, Triệu và Thơ đã hẹn gặp nhau.
Tại khu vực điện máy Chợ Lớn đối diện công viên Lê Thị Riêng.
Sau đó Thơ đưa Triệu đến quận 10.
gặp một nam thanh niên để mua ma túy.
Nam thanh niên này đã đưa cho Triệu một bánh heroin đựng trong bịch ni lông màu đen.
Triệu đưa cho hắn ta 240 triệu đồng.
Triệu cầm bánh heroin đi gần đến cầu vượt An Sương.
Giao cho một người đàn ông mặc áo xe ôm công nghệ rồi về phòng trọ nghỉ.
Đến 9 giờ sáng ngày 29 tháng 11, theo sự chỉ đạo của Heo Vàng.
Triệu nhận 10 hộp mỹ phẩm từ một người đàn ông tại Củ Chi.
Rồi đem đến công ty vận chuyển CIL tại số 25/29A Cửu Long, phường 2, quận Tân Bình để gửi đi Úc.
Lúc này Triệu không biết trong 10 hộp mỹ phẩm này chứa gì.
Nhưng vẫn làm theo yêu cầu của heo vàng. Tiếp đó, vào ngày 14.
Trong khi đó ở nhà, nhìn thấy vận đơn đã được chuyển đi, Triệu vẫn an tâm rằng chuyến hàng của mình đã chót lọt.
Và đến ngày 16 tháng 12, hắn lại tiếp tục chuyến hàng thứ ba dưới sự điều hành của người giấu mặt, Heo Vàng.
Chỉ có điều lần này hắn đã bị cơ quan điều tra bắt giữ.

Thơ tên là Phạm Thị Anh Thơ, là đối tượng.
Rồi thì chúng ta biết được cái lai lịch.
Lúc 15 h ngày 17 tháng 12, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy quận Tân Bình.
Đã phối hợp với công an quận 7 tiến hành kiểm tra hành chính phòng trọ số 4.
Nhà không số thuộc tổ 16, hẻm 95/52 Lê Văn Lương, thuộc phường Tân Kiểng, quận 7.
Bắt giữ đối tượng Phạm Thị Anh Thơ, sinh năm 1992.
Kiểm tra phòng trọ của Thơ phát hiện một gói ni lông chứa tinh thể không màu.
Được xác định là ma túy đá, cân nặng.
28 gram. Là một con nghiện, Thơ có mối quan hệ quen biết với nhiều đối tượng mua bán ma túy trên địa bàn.
Cách đây khoảng 3 tháng, thông qua mạng xã hội Facebook.
Thơ quen biết với người tên là Dương, tên Facebook.
Là Seven Dương. Dương nói với Thơ hiện đang ở nước ngoài và một tháng nữa sẽ về Việt Nam chơi.
Dương muốn mua ma túy và nhờ Thơ liên hệ mua ma túy dùng.
Thơ thừa hiểu sau mỗi thương vụ thành công, cô ta sẽ được hưởng một khoản tiền công hậu hĩnh.
Là người thường xuyên thiếu nợ tiền mua ma túy nên Phạm Thị Anh Thơ đã đồng ý ngay lập tức.
Trước đó, Thơ có quen biết với một người anh xã hội tên Bảo.
Bảo cũng là một đối tượng nghiện và có hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Thơ từng nhiều lần mua chịu ma túy của Bảo.
Thơ đã trao đổi với Bảo và thống nhất giá bán ma túy là 240 triệu đồng một bánh heroin.
Bảo hứa sẽ cho Thơ 15 triệu đồng tiền giới thiệu.
Chỉ vài ngày sau đó, chính Dương đã kết nối để Thơ và Triệu gặp nhau.

Tập rất nhiều đối tượng nghiện và hoạt động mua bán ma túy diễn ra khá.
kẻ đứng sau điều hành đường dây này là những cái tên xe vân dương và keo vàng

xung quanh căn nhà nơi bảo ở là những con hẻm nhỏ

đến ngày mười chín tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai khi đã xác nhận chắc chắn bảo ở trong nhà các trinh sát đã ập vào bắt giữ đối tượng

trần minh bảo tự nguyện giao nộp bảy gói ma túy được cất giấu trong chiếc bóp ra

Tích của chúng ở những đất nước xa xôi. Trong vụ án này, đối tượng bên Úc, ngoài tên tài khoản Heo Vàng thì không có bất
tại vì đối tượng đã có tiền án cho nên là biết suy nghĩ cách đối phó với cơ quan điều tra

trần minh bảo cuối cùng đã phải thừa nhận hành vi của mình
heo vàng từ bên úc liên tục gọi điện về cho các đối tượng
nhưng sau đó có lẽ đã thấy đồng hắn đã cắt liên lạc